Theo báo cáo nhanh của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện Nậm Pồ.
Mưa lớn kéo dài vào đêm 16 và sáng nay 17 tháng 8 trên địa bàn huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Đã gây ra lũ ống lũ quét cục bộ tại địa bàn xã Nậm Nhừ.
Thiệt hại nặng nhất là bản Nậm Nhừ.
Bản Nậm Nhừ 1, 4 nhà dân, một dãy nhà của trường tiểu học Nậm Nhừ 1, 3 xe máy và ngầm Nậm Nhừ bị lũ cuốn trôi.
Tám hộ dân bị chia cắt với trung tâm huyện, ước tính thiệt hại ban đầu khoảng 1 tỷ đồng.
Hiện chính quyền huyện Nậm Pồ đã huy động lực lượng tại chỗ hỗ trợ di chuyển người dân đến nơi an toàn.